Xin kính chào quý vị đã quay trở lại với chuyên mục Bí mật phòng the được phát sóng vào lúc 21h30 hàng ngày trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, tai nạn trong quan hệ tình dục hoàn toàn có thể xảy ra với các cấp độ khác nhau, từ nhẹ tới trầm trọng.
Dù ở mức độ nào thì bạn cũng luôn cần biết cách xử trí nhanh và trong một số trường hợp cần phải tới gặp bác sĩ ngay.
Rách âm đạo.
Trong quá trình quan hệ tình dục, rách âm đạo là một chấn thương thường gặp đối với phụ nữ.
Nếu ở mức độ nhẹ, phụ nữ sẽ nhận thấy các vết xước hay vết rách nhỏ ở âm đạo.
Ở mức độ nặng hơn, rách âm đạo có thể chảy máu, gây đau hoặc nhiễm trùng ở âm đạo.
Dấu hiệu nhận biết khi rách âm đạo, bạn thấy chảy máu hay sót, đau khi đi tiểu.
Rách âm đạo trong khi quan hệ tình dục có nhiều nguyên nhân, có thể do âm đạo bị khô, chưa tiết ra đủ chất bôi trơn.
Tình trạng khô âm đạo ở phụ nữ thường xảy ra khi phụ nữ vào độ tuổi tiền mãn kinh, hàm lượng estrogen bị giảm xuống.
Hoặc cũng có thể do màn dạo đầu chưa đủ trình độ để kích thích chất bôi trơn làm mềm cho âm đạo.
Để dễ dàng hơn trong quá trình quan hệ, cần kéo dài thời gian dạo đầu, còn đối với phụ nữ tiền mãn kinh có thể dùng chất bôi trơn.
Rách âm đạo cũng có thể do tư thế quan hệ không phù hợp.
Đôi khi, việc quá sáng tạo trong các tư thế sẽ là nguyên nhân dẫn tới điều này. Nên hạn chế chấn thương rách âm đạo bằng cách chọn tư thế nữ phù hợp.
Rách âm đạo cũng có thể do sử dụng đồ chơi tình dục không phù hợp.
Một số loại đồ chơi tình dục đôi khi sắc, nhọn hoặc được làm từ các vật liệu gây kích ứng với da.
Vì vậy, để hạn chế tình trạng rách âm đạo do đồ chơi tình dục, bạn cần lựa chọn và quan sát kỹ đồ chơi trước khi sử dụng.
Tuy nhiên, điều kỳ diệu là âm đạo lại có khả năng hồi phục rất nhanh sau khi bị rách, thậm chí trong vài giờ.
Bạn đã không còn cảm thấy đau ở vết rách.
Nếu sau khi quan hệ từ 1 đến 2 ngày, vết rách âm đạo vẫn chảy máu hoặc đau không giảm thì bạn nên đến gặp bác sĩ.
Tình dục là nguyên nhân phổ biến gây nhiễm trùng đường tiết niệu ở phụ nữ.
Khi quan hệ tình dục, vi khuẩn từ vùng sinh dục và hậu môn có thể xâm nhập vào niệu đạo, bàng quang hoặc thận của phụ nữ.
Gây ra các triệu chứng như đi tiểu thường xuyên đau đớn, đau thắt lưng và đau bụng. Ngăn ngừa nhiễm trùng tiểu liên quan đến tình dục bằng cách thực hành các mẹo sau.
Đi tiểu trước và sau khi quan hệ tình dục, điều này giúp loại bỏ vi khuẩn trong niệu đạo của bạn và giảm áp lực cho bàng quang, làm sạch toàn bộ bàng quang của bạn.
Rửa tay trước và sau khi quan hệ tình dục và sau khi tiếp xúc với trực tràng, uống nhiều chất lỏng, tăng lượng nước uống vào.
Đặc biệt là nước có thể giúp loại bỏ mọi vi khuẩn bằng cách pha loãng nước tiểu và thúc đẩy đường tiểu thường xuyên.
Hậu môn không tự tiết chất bôi trơn như âm đạo, vì vậy nếu quan hệ qua đường hậu môn thì nguy cơ bị rách hậu môn rất cao.
Rách hậu môn gây ra nhiều nguy cơ đối với sức khỏe hơn rách âm đạo.
Các mô ở hậu môn rất mỏng và chứa nhiều vi khuẩn gây hại như vi khuẩn gây bệnh lậu, Chlamydia hoặc virus HIV.
Nên có thể dễ dàng xâm nhập hơn khi có một vết rách, nứt nhỏ và từ đó có thể đi vào dòng.
Máu khiến bạn bị nhiễm bệnh từ bạn tình hoặc nhiễm cho bạn tình.
Vết rách hậu môn có thể sẽ lành trong 1 đến 2 ngày.
Nhưng nếu thấy khoảng thời gian này mà mình vẫn chảy máu hoặc bị đau, bạn nên đến gặp bác sĩ.
Vì vậy, nên hạn chế nhất việc quan hệ hậu môn.
Nếu quan hệ qua đường hậu môn để tránh tình trạng tổn thương, bạn cần sử dụng chất bôi trơn.
Sưng âm đạo là một chấn thương thường gặp khi quan hệ.
Nguyên nhân bị sưng âm đạo là khi quan hệ tình dục có thể do.
Do viêm xương vì kích thích, viêm xương âm đạo do kích thích thường chỉ kéo dài vài giờ hoặc tối đa vài ngày.
Do hành động quan hệ tình dục quá thô bạo, do cường độ quan hệ quá nhiều, do nhiễm trùng các loại nấm.
Sưng âm đạo sau khi quan hệ do dị ứng với tinh dịch.
Một số phụ nữ bị dị ứng với tinh dịch hay còn gọi là quá mãn protein huyết tương ở người.
Loại dị ứng này nhìn chung có thể gây sưng nhẹ và ngứa.
Lưu ý, không gãi chỗ sưng viêm để hết ngứa tại âm đạo sau khi quan hệ tình dục, bạn có thể sử dụng.
Một vài cách thông thường như dùng nước sạch và ấm để làm giảm cảm giác ngứa ở âm đạo.
Chườm lạnh bằng cách bọc đá vào một túi lạnh hoặc một chiếc khăn mềm, sạch và đặt lên vùng bị sưng.
Cảm giác mắt có thể mang lại cho bạn sự dễ chịu ngay lập tức.
Lặp lại liệu pháp miếng rán lạnh vài lần một ngày cho đến khi giảm bớt tình trạng sưng tấy.
Nếu tình trạng viêm, sưng âm đạo không giảm, kéo dài nhiều ngày kèm các triệu chứng khác nhau như đau hoặc ngứa.
Thì bạn cần đi khám bác sĩ.
Cả hai giới đều có thể bị đau và nhức sau quan hệ quá nhiều.
Ở nữ giới, âm hộ cũng có thể cảm thấy sưng hoặc viêm do hoạt động mạnh, gây ra ma sát và cọ sát trên các vùng mô nhạy cảm.
Bạn đừng hoảng hốt khi thấy chiếc bao cao su biến mất sau khi bạn tình rút ra dương vật khỏi âm đạo.
Bạn có thể dùng một hoặc hai ngón tay của mình lấy bao cao su ra hoặc nhờ bạn tình lấy hộ khỏi âm đạo.
Nếu bạn không sở thấy bao cao su, bạn hãy giữ bình tĩnh, đừng quá sợ hãi.
Sợ hãi sẽ khiến cho vùng âm đạo của bạn siết chặt lại và sẽ đẩy bao cao su đi sâu hơn vào âm đạo, khiến bạn khó lấy nó ra hơn.
Bao cao su chỉ có thể nằm trong âm đạo mà thôi, không thể đi sâu vào trong tử cung của bạn.
Nếu không lấy được bao cao su ra khỏi âm đạo ngay khi quan hệ, hãy đợi khoảng một tiếng sau, âm đạo sẽ co thắt để bao cao su lấy dễ ra ngoài hơn.
Nếu sau một ngày mà không lấy được chiếc bao cao su, bạn cần đến gặp bác sĩ để lấy ra ngay.
Dương vật không chứa xương ở bên trong, nhưng tình trạng gãy dương vật vẫn có thể xảy ra.
Khi dương vật đang cương cứng nhưng lại bị ép phải cong xuống, khiến các hang bên trong dương vật đang bị chứa đầy máu, bị gãy và vỡ.
Gãy dương vật có thể xảy ra do giao hợp, nhất là trong những tư thế mà người nam ở dưới.
Tuy nhiên, dương vật bị gãy nhưng bệnh nhân vẫn đi tiểu được khá dễ dàng do ở thể xốp.
Ống thứ ba của dương vật nhỏ bao quanh niệu đạo, không bị tổn thương.
Nếu bạn nghe thấy một tiếng rắc hoặc nổ nhỏ trong quá trình quan hệ và thấy đau ở nam giới.
Thì có thể là bạn đã bị gãy dương vật.
Bạn cần lấy đá bọc vào một lớp khăn và chườm lạnh cho phần dương vật bị gãy.
Lưu ý, không chườm lạnh trực tiếp lên đá, dương vật sẽ gây bỏng lạnh.
Sau đó bạn cần tới gặp bác sĩ ngoại khoa để lấy máu tụ và khâu lại chỗ rách.
Việc phẫu thuật khi bệnh nhân bị gãy dương vật không phức tạp.
Một bác sĩ ngoại khoa tổng quát cũng có thể thực hiện được phẫu thuật nếu đã được học cách xử trí.
Nếu không mổ ngay, người bị gãy dương vật cũng có thể dần hết tím, hết sưng to sau nhiều ngày, nhiều tuần lễ.
Tuy nhiên, dương vật sẽ bị sơ hóa do tụ máu dẫn tới quẹo hay gập góc nặng không thể giao hợp được.
Việc sửa lại di chứng vẹo dương vật phức tạp hơn và cần được thực hiện bởi bác sĩ chuyên khoa tiết niệu.
Quan hệ tình dục là một trong những hoạt động về mặt thể chất.
Vì vậy, bị chuột rút là điều hoàn toàn có thể xảy ra.
Bất cứ vùng nào trên cơ thể, cơ bắp cũng có thể bị chuột rút.
Tuy nhiên, đùi và cẳng chân là những vị trí dễ bị chuột rút nhất khi quan hệ tình dục.
Cách tốt nhất để điều trị tình trạng đau cơ chuột rút là đi bộ, kéo giãn các cơ.
Sẽ cần từ vài giờ cho đến vài ngày để bạn cảm thấy tốt hơn.
Để tránh lặp lại tổn thương này, bạn nên thường xuyên thay đổi tư thế.
Như vậy, cơ thể sẽ không bị trong một tư thế quá lâu và sẽ giảm được tình trạng chuột rút.
Nếu bạn đã từng bị nhồi máu cơ tim hoặc các vấn đề về tim mạch khác.
Bạn nên tham vấn ý kiến của bác sĩ trong quan hệ tình dục.
Nhiều người có tiền sử bệnh tim mạch có nguy cơ bị nhồi máu cơ tim lần đầu tiên khi đang quan hệ tình dục.
Điều này đặc biệt đúng với nam giới.
Các dấu hiệu nhồi máu cơ tim khi quan hệ tình dục như bất ngờ đau thắt ngực.
Hoặc tăng áp ở lồng ngực, buồn nôn, chóng mặt và khó thở.
Nếu bạn hoặc bạn tình có bất cứ dạng khó chịu nào trên.
Để an toàn, hãy dừng việc quan hệ tình dục lại.
Nếu các dấu hiệu vẫn tồn tại hoặc diễn biến nặng hơn, hãy gọi cấp cứu ngay.
Quan hệ tình dục có thể dẫn tới chấn thương ở đầu.
Điều này hoàn toàn có thể xảy ra trong hoàn cảnh tắt đèn, phòng tối khiến bạn hoặc đối tác.
Và đập mạnh vào đầu vật thể cũng như thành giường, sàn nhà, cạnh tủ.
Khi bị chấn thương vùng đầu, bạn sẽ phải dừng hết các hoạt động đang thực hiện.
Để chườm lạnh vùng đầu, giúp giảm sưng.
Nếu các triệu chứng như đau đầu, buồn nôn và chóng mặt xuất hiện trong vòng 1 đến 2 ngày.
Sau khi chấn thương xảy ra, bạn cần đến gặp bác sĩ.
Bởi đó có thể là dấu hiệu bạn bị chấn thương nặng, ảnh hưởng tới não.
Đau đầu do hoạt động tình dục thường không đáng lo ngại.
Nhưng đôi khi chúng có thể báo hiệu các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng như huyết áp thấp.
Khối u ở não chảy máu, đau đầu khi quan hệ tình dục.
Cả nam và nữ thường trước trong khi đặt cực khoái.
Hoặc ngay sau khi quan hệ tình dục.
Những cơn đau đầu này có thể cảm thấy giống như một cơn đột ngột nhói.
Hoặc một cơn đau âm ỉ tăng từ khi quan hệ tình dục với cường độ tăng cường.
Tham khảo ý kiến bác sĩ nếu đây là lần đầu tiên bạn gặp phải loại đau đầu này.
Hoặc nếu nó đi kèm với các triệu chứng khác như cứng cổ, nôn mửa, lú lẫn hoặc khó phối hợp.